Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, ngay bây giờ xin gửi đến quý vị khán giả thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh ngày hôm nay.
Sở Y tế Hà Nội ngày 10 tháng 11 công bố 140 trường hợp COVID-19 mới, gồm 28 ca cộng đồng, 67 người đã cách ly tập trung và 45 người ở khu vực phong tỏa.
Nhóm bệnh nhân covid mười chín trên trú tại 17 trên 30 quận huyện.

nhóm bệnh nhân covid mười chín trên ba mươi trên ba mươi quận huyện
chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh ngày hôm nay
không để quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bệnh nhân covid mười chín mới gồm ba mươi tám người đã cách ly tập trung và bốn mươi năm người ở khu vực phong tỏa
nhóm bệnh nhân covid mười chín trên ba mươi trên ba mươi quận huyện
Chùm liên quan ổ dịch chợ Ninh Hiệp, Gia Lâm 8.
Chùm liên quan ổ dịch kho hàng Shopee, khu công nghiệp Đài Tư 8.
Chùm liên quan ổ dịch Bạch Chữ Tiến Thắng bảy.
Chùm liên quan các tỉnh có dịch sáu.
Chùm liên quan ổ dịch Nam Dư Lĩnh Nam ba.
Chùm liên quan ổ dịch Phú La Hà Đông ba.
Chùm liên quan ổ dịch Trần Quang Diệu, Ô Chợ Dừa mười hai.
Chùm liên quan ổ dịch Yên Xá Tân Triều một.
Phân bố 28 ca cộng đồng theo chùm.
Chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt mười.
Ổ dịch Phú Đô, Nam Từ Liêm ba.
Liên quan các tỉnh có dịch ba.
Ổ dịch Trần Duy Hưng.
Phân bố 28 ca cộng đồng theo quận huyện.
Gia Lâm bảy.
Hà Đông.
Năm, Nam Từ Liêm bốn.
Ba Đình bốn.
Thanh Trì ba.
Hoàng Mai hai.
Bắc Từ Liêm một.
Thanh Xuân một.
Cầu Giấy một.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4.
Trong đó, số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 2 156 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 3 310 ca.
Tính từ 16 h ngày 9 tháng 11 đến 16 h ngày 10 tháng 11.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 7.930 ca nhiễm mới.
Trong đó 12 ca nhập cảnh và 7.918 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 211 ca so với ngày.
Tại 59 tỉnh thành phố có 3.999 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Tp hcm 1 414, Đồng Nai 848, Bình Dương 627, An Giang 450, Tây Ninh bốn.
Tiền Giang 396, Kiên Giang 327, Sóc Trăng 298, Bình Thuận 287, Đồng Tháp.
274, Bạc Liêu 234, Bà Rịa Vũng Tàu 191, Đắk Lắc 181, Cà Mau 180, Vĩnh Long 157, Cần Thơ 139, Long An 132, Bình Phước 131, Khánh Hòa 122, Hà Giang 94, Bến Tre 87, Hà Nội 80, Trà Vinh 74, Hậu Giang 63, Gia Lai 61, Quảng Ngãi 57, Nghệ An 51, Ninh Thuận 50, Phú Thọ 45, Hà Tĩnh.
44, Bình Định 39, Bắc Giang 36, Đắk Nông 36, Thanh Hóa 33, Nam Định 29, Đà Nẵng 26, Bắc Ninh 23, Hưng Yên 23, Quảng Nam 19, Hải Dương 18, Phú Yên 16, Quảng Bình 13, Kon Tum 11, Quảng Trị 11, Lạng Sơn 9, Tuyên Quang 8, Điện Biên 6, Hà Nam 6, Thừa Thiên Huế 6, Ninh Bình 5, Vĩnh Phúc 4, Cao Bằng 2, Thái Nguyên 2, Lai Châu 2, Yên Bái 2, Hòa Bình 1, Bắc.

Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Sóc Trăng 274, Hà Nội 188, An Giang một trăm linh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Tây Ninh 194, Tiền Giang 189, tp hcm một trăm linh.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua.

Tình hình dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 992.735 ca nhiễm.
Đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 151 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 10.076 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 987.758 ca.
Trong đó có 841.237 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 4 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn.
Trong 14 ngày qua là Ninh Bình, Yên Bái, Bắc Cạn và Cao Bằng.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Là thành phố Hồ Chí Minh 442.630.
Bình Dương 240.974, Đồng Nai 74.913, Long An 36.122 và Tiền Giang 19.
Tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày một.
Tổng số ca bệnh được điều trị khỏi tám trăm linh.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.620 ca.

Oxy qua mặt nạ là hai.
Thở oxy dòng cao HFNC.
Thở máy không xâm lấn chín mươi một.
Thở máy xâm lấn ba trăm linh.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 phút ngày 9 tháng 11 đến 18 h 30 phút ngày 10 tháng 11.
Ghi nhận 79 ca tử vong.
Tại tp hcm.
Minh 43, Bình Dương 9.
Tiền Giang bốn.
Đồng Nai ba.
Đắk Lắc 2.
Tây Ninh hai.
Kiên Giang hai.
Bạc Liêu 2.
Khánh Hòa một.
Bình Thuận một.
Vĩnh Long một.
Và Cần Thơ một.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 69 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 22.765 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,4 so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Kính thưa quý vị.
Các thông tin trên cho thấy.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp.
Với số ca mắc tăng cao mỗi ngày.
Các ca nhiễm cộng đồng cũng xuất hiện ngày càng nhiều.
Khiến cho nguy cơ bùng phát dịch là luôn hiện hữu.
Chính vì vậy, mỗi cá nhân cần luôn chủ động và tự giác.
Thực hiện đầy đủ các khuyến cáo của Bộ Y tế.
Cũng như những quy định phòng chống dịch của chính quyền.
Cùng với đó, quý khán giả cũng đừng quên.
Cập nhật những tin tức mới nhất liên quan đến đời sống, sức khỏe và dịch COVID-19.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.